Đối tượng vận chuyển số hàng trên là Nguyễn Thế Vị, sinh năm 1969, trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nguyễn Thế Vị đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp lệ.
Đội quản lý thị trường số 2 huyện Hòa An đã xử phạt hành chính, đồng thời tổ chức tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay, ông Võ Văn Tỉnh, quyền Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai cho biết.
Sau khi phát hiện hai thùng container chứa thịt lợn và thịt gà.
Không rõ nguồn gốc tại một số hộ sản xuất giò chả ở huyện Trảng Bom.
Kết quả xét nghiệm cho thấy số thịt lợn trên dương tính với virus tả lợn châu Phi.
Trong khi đó thì thịt gà không đảm bảo yêu cầu về chỉ số vi sinh theo quy định.
Trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 12 tháng 8, đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường Đồng Nai.
Phối hợp cùng trạm thú y huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ kiểm tra cơ sở sản xuất giò chả.
Tại ấp Nhân Hòa, xã Tây Hòa, huyện Trảng Bom do ông Hoàng Đình Cảnh làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hàng chục tấn thịt lợn, thịt gà đã qua giết mổ bốc mùi hôi thối.
Chứa trong hai thùng container loại 20 feet.
Ngoài ra, cơ sở làm giò chả của ông Cảnh còn có thêm hai tủ đông lạnh loại lớn có chứa thịt lợn và gà.
Tổng số thịt lợn gà tại cơ sở này khoảng 50 tấn.
Cơ sở sản xuất giò chả nói trên đã không xuất trình được các loại giấy tờ hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số thịt lợn và gà nêu trên.
Sau khi có kết quả xét nghiệm của cơ quan thú y.
Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai đã bàn giao số thịt nhiễm bệnh trên cho cơ quan thú y và chính quyền địa phương tiêu hủy theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong khi dịch tả lợn châu Phi đang hoành hành tại 7 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh vẫn chưa có dấu hiệu chững lại.
Thì mới đây tại địa phương này lại phát hiện thêm hai ổ dịch cúm gia cầm tuyếp A chủng H5N6.
So với dịch cúm gia cầm H5N1 trước đây hay là dịch tả lợn châu Phi hiện tại.
Thì dịch cúm gia cầm H5N6 nguy hiểm hơn bởi nó có thể lây lan sang người.
Cùng lúc phải đối phó với hai loại dịch bệnh nguy hiểm trên đàn gia súc và gia cầm.
Các ngành thú y và các địa phương của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang nỗ lực tập trung mọi nguồn lực để ứng phó.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất dịch bệnh lây lan.
Và đó cũng là cách hạn chế thiệt hại về kinh tế cũng như là hạn chế những nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có 300 ổ dịch tả lợn châu Phi tại 42 xã, phường của 7 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Tổng số lợn buộc phải tiêu hủy đến thời điểm này là gần 6.700 con với tổng trọng lượng trên 453 tấn.
Ngoài số ổ dịch đã xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Mỗi ngày, trên địa bàn tỉnh còn phát hiện thêm hàng chục ổ dịch khác.
Không chỉ xuất hiện tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, dịch tả lợn châu Phi đang xâm nhập vào các trang trại lớn với quy mô hàng trăm con.
Trước diễn biến phức tạp này, ngoài việc duy trì các chốt kiểm dịch hiện có.
Các địa phương trên địa bàn còn thành lập các chốt kiểm dịch tạm thời tại các ổ dịch để ngăn người và phương tiện ra vào ổ dịch.
Sát trùng phương tiện đi qua ổ dịch, qua đó hạn chế mầm bệnh lây lan.
Bên cạnh đó, tăng cường vệ sinh tiêu độc khử trùng 2 lần một ngày tại ổ dịch.
Tiêu độc khử trùng một lần một ngày cho các hộ chăn nuôi lợn lân cận.
Nhanh, cúm gia cầm H5N6 còn là loại bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, có thể lây sang người và gây tử vong.
Đây là lần đầu tiên loại dịch cúm này xuất hiện tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau 2 tuần phát hiện dịch cúm gia cầm tại xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc.
Đến nay, Bà Rịa Vũng Tàu chưa phát hiện thêm ổ dịch nào mới.
Do đó, ngành thú y đang tập trung trọng yếu cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Chúng ta chỉ triển khai các cái giải pháp đồng bộ, tiêu độc khử trùng bằng hóa chất, rải vôi.
Rồi thứ hai là vận động trong cái việc chăn nuôi an toàn sinh học và tập trung.
Hiện nay cả chính quyền địa phương từ cấp xã, cấp huyện tới cấp tỉnh.
Tập trung tiêu hủy những cái ổ dịch có nguy cơ lan rộng.
sau cơn bão giảm tỉnh bà rịa vũng tập trung trọng yếu cho công tác phòng chống dịch
Nhiều hộ chăn nuôi lợn của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chưa kịp phục hồi.
Thì lại rơi vào cảnh kiệt quệ với dịch tả lợn châu Phi.
Chính vì vậy, song song với công tác ứng phó của ngành chức năng và các nông hộ.
Thì người tiêu dùng cũng cần chia sẻ bằng cách không tẩy chay thịt lợn, thịt da cầm sạch.
Có như vậy, người nông dân và ngành chăn nuôi Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới từng bước vượt qua được khó khăn và phục vụ tốt cho nhu cầu của thị trường.

bệnh viện hạng đặc biệt hạng một là ba mươi tám bảy trăm linh đồng tăng một bảy trăm linh đồng
bệnh viện hạng hai là ba mươi bốn năm trăm linh đồng tăng một năm trăm linh đồng
Các bệnh viện bao gồm là giá khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế và ngoài phạm vi bảo hiểm y tế. Theo cả hai thông tư.
bệnh viện hạng bốn trạm y tế xã là hai mươi bảy năm trăm linh đồng tăng một năm trăm linh đồng
Bệnh viện hạng 4, trạm y tế xã là 27.500 đồng, tăng 1.500 đồng.
Thời một số dịch vụ khác ngoài phạm vi chi trả của bảo hiểm y tế cũng được điều chỉnh tăng như giá dịch vụ khám cấp giấy chứng thương.
Giám định y khoa, khám sức khỏe toàn diện lao động, lái xe, khám sức khỏe định kỳ không kể xét nghiệm X quang là 160.000 đồng, đã tăng 15.000 đồng.
Giá khám sức khỏe toàn diện cho người đi xuất khẩu lao động là 450.000 đồng, tăng 30.000 đồng.
Ngoài ra, hai thông tư còn quy định tăng giá dịch vụ ngày giường bệnh và giá một số dịch vụ kỹ thuật xét nghiệm khác.
Người bệnh vào điều trị từ trước ngày 20 tháng 8 năm 2019 vẫn tiếp tục áp dụng mức giá dịch vụ như cũ.
Giá mới sẽ áp dụng với người bệnh vào viện bắt đầu từ ngày 20 tháng 8 năm 2019.
Thưa quý vị, hư hỏng, xuống cấp, mất mát, hao hụt thiết bị đã và đang là thực tế đang diễn ra tại công trình nhà máy nước sạch Tà Thiết.
Tại xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Dự án được đầu tư hàng chục tỷ đồng, khởi công từ cách đây tròn 10 năm và hoàn thành cũng hơn 8 năm nay.
Thế nhưng nhà máy nước sạch này cho đến thời điểm hiện tại thì vẫn chưa thể sản xuất nước sạch để cung cấp cho người dân.
Vì sao lại có nghịch lý như vậy? Ngay sau đây mời quý vị theo dõi.
Cách nhà máy sản xuất nước sạch chừng vài trăm mét, thậm chí bồn chứa nước trên cao của nhà máy có thể tích hàng chục mét khối nằm ngay cạnh nhà.
Thế nhưng thiếu nước sinh hoạt là nỗi ám ảnh với gia đình chị Hà Thị Tường ở ấp Tà Thiết, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước suốt nhiều năm qua.
Trong khung giờ này ngày mai. Những con sò huyết này được thả nuôi trên đầm Ô Loan gần 3 tháng nay.
Để tránh ảnh hưởng bởi loại thuốc diệt tạp do nuôi tôm gây chết sò, ông Phước thuê 1 hecta mặt nước tại vùng giữa đầm.
Đến nay, sò thích nghi với chất lượng nước của đầm, tỷ lệ hao hụt ít. Chủ yếu là cái khâu quản lý của mình vậy thôi, chứ ngoài ra cái còn ăn uống ra đâu mình đâu cho ăn gì thứ gì đâu, mình đâu tốn kém đâu. Cái con sò nó phát triển sao chú? Nói chung là con sò nó phát triển nhanh đấy. Tính ra mới có 2 tháng nhưng mà tương đối nó phát triển được 50-50 rồi. Chỉ cần 2 tháng nữa là mình để thu hoạch rồi. Thì tính ra nếu mình thể giống lớn thì mình nằm trong.
Khoảng cỡ 4 tháng mình đã thu hoạch. Thể giống nhỏ thì 6 tháng. Năm 2018, Cục Sở hữu trí tuệ đã cấp giấy chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm sò huyết Ô Loan.
Mới đây, Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Phú Yên cũng tổ chức hội thảo quy chế về chỉ dẫn địa lý sò huyết Ô Loan.
Việc được công nhận về chỉ dẫn địa lý sẽ giúp nâng tầm thương hiệu sò huyết của tỉnh, tăng giá trị kinh tế và tăng lợi nhuận cho người nuôi sò. Cục Sở hữu trí tuệ mà cấp quyền, cấp giấy chứng nhận để bảo hộ cái chỉ dẫn địa lý rồi là cái danh tiếng càng ngày càng vươn xa lên. Thì khi mình càng ngày vươn xa thì mình.
sẽ giúp nâng tầm thương hiệu sò huyết của tỉnh tăng giá trị kinh tế và tăng lợi nhuận cho người nuôi sò
Về phía địa phương, Ủy ban nhân dân huyện Tuy An cũng đã quy hoạch hơn 100 hecta mặt nước phù hợp để nuôi sò thuộc vùng lõi trung tâm của đầm Ô Loan.
Khi việc nuôi sò phát triển rộng, huyện cũng tổ chức kiểm tra nhằm bảo đảm chỉ dẫn địa lý sò huyết Ô Loan được sử dụng đúng mục đích.
Đúng loại sò huyết được thả nuôi tại đầm, tránh tình trạng lợi dụng chỉ dẫn địa lý để trà trộn sò huyết của địa phương khác. Việc lựa chọn.
khi việc nuôi sò phát triển rộng huyện cũng tổ chức kiểm tra nhằm bảo đảm chỉ dẫn địa lý để trà trộn sò huyết của địa phương khác

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại